Việc chị được tín nhiệm bầu giữ chức bí thư chi bộ ở một bản 100% đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng rẻo cao này không chỉ là sự ghi nhận của chính những đảng viên trong chi bộ và người đứng đầu cấp ủy, mà điều đó còn khẳng định sự nỗ lực của bản thân người phụ nữ dân tộc thiểu số trong xây dựng tổ chức đảng tại cơ sở.
Đấu được đứng trong hàng ngũ của Đảng ngày một tăng cao. Năm 2017, tỷ lệ đảng viên nữ được kết nạp chiếm 39%. Năm 2018 đến nay, tỷ lệ đó đã nâng lên hơn 45% trong tổng số 273 đảng viên mới. Chúng tôi ở cấp ủy, cấp huyện thì cũng thực hiện rất là nghiêm túc và chú trọng đến cái thực hiện bình đẳng giới và quan tâm đến cái tỷ lệ đảng viên nữ cũng như là trong các cái cơ cấu. Thì khi mà xét duyệt nhân sự đại hội của các tổ chức đoàn thể, các cấp ủy rồi chính quyền các cấp thì.
Chúng tôi cũng luôn cái yêu cầu đối với lại tỷ lệ là cán bộ nữ, cán bộ là người dân tộc thiểu số sẽ góp phần nâng cao cái bình đẳng giới trong cái sự phát triển nói chung cũng như là trong cái sự tham gia vào hoạt động chính trị nói riêng.
Nếu như trước đây, tâm lý e rè, ngại vào Đảng còn diễn ra phổ biến ở vùng dân tộc thiểu số.
Thì giờ đây, thế hệ trẻ phụ nữ người dân tộc thiểu số ở Điện Biên đang có nhiều động cơ phấn đấu.
Được đứng trong hàng ngũ của Đảng. Họ cũng chính là tấm gương đi đầu trong xóa đói, giảm nghèo.
Thực hiện các chính sách an sinh xã hội ở địa phương, bảo đảm an ninh trật tự, giữ bình yên nơi biên cương Tổ quốc.